Trên thế giới, dịch COVID-19 đã lan rộng trên 213 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tính đến sáng ngày hôm nay, trên toàn cầu ghi nhận hơn 28,9 triệu bệnh nhân mắc bệnh.
Trong đó có 924.000 người đã tử vong và gần 21 triệu người khỏi bệnh.
Hiện Mỹ vẫn là vùng dịch lớn nhất thế giới với hơn 6,6 triệu ca mắc COVID-19.
Tiếp theo là Ấn Độ với 4,7 triệu ca và Brazil là 4,3 triệu ca.
Tại châu Âu, số bệnh nhân mắc COVID-19 hiện là 4,049 triệu người.
Tăng hơn 36.000 người trong vòng 24 giờ qua và có 212.000 người đã tử vong.
Pháp tiếp tục ghi nhận hơn 10.000 ca nhiễm mới, mức tăng cao nhất tại châu Âu.
Sau Pháp, Anh và Ukraine là hai nước ở châu Âu có mức tăng khá cao với hơn 3.000 người tại mỗi nước.
Tại châu Á, Ấn Độ vẫn là nước chịu ảnh hưởng dịch bệnh nặng nề nhất.
với gần chín mươi bốn năm trăm linh
44.500 ca nhiễm mới. Philippines là quốc gia có số ca mắc cao nhất ở Đông Nam Á, tiếp đến là Indonesia.
Tại Trung Đông, Iraq, Israel cũng ghi nhận các mức tăng số ca nhiễm mới ở mức hơn 4.000 ca.
Tại châu Phi, tổng số bệnh nhân mắc COVID-19 là 1,35 triệu người, tăng 7.400 bệnh nhân trong 24 giờ qua.